Để đảm bảo an toàn trong phòng chống dịch COVID-19 cho những công dân trở về từ các tỉnh, thành phố phía Nam.
Chiều ngày 6 tháng 10, Ủy ban nhân dân tỉnh Nghệ An phát công văn hỏa tốc gửi tất cả các huyện, thành phố và thị xã trên địa bàn tỉnh.
Kích hoạt lại các khu cách ly tập trung ở địa phương, sẵn sàng đón người về quê.
Trường hợp các khu cách ly không đáp ứng được thì sử dụng các trường mầm non để làm cơ sở cách ly tập trung.
Giám đốc Sở Giao thông Vận tải Nghệ An cho biết, khu cách ly của tỉnh đã quá tải, không còn chỗ trống.
Khi lượng người về quê quá đông, do đó người dân phải tập trung và trở lại ở dưới chân núi Dung Quất một thời gian khá dài.
Chỉ trong 12 tiếng, Sở Giao thông Vận tải đã điều động nhiều ô tô để chở người về 7 huyện, thị xã để thực hiện cách ly tập trung.
Và 15 xe chở người và xe máy trung chuyển từ Nghệ An ra địa bàn tỉnh Thanh Hóa.
Bên cạnh đó, Chủ tịch Liên đoàn Lao động Nghệ An thông tin, những người lao động làm việc tại các doanh nghiệp có đóng kinh phí công đoàn.
Không vi phạm các biện pháp phòng chống dịch, có hoàn cảnh khó khăn trở về từ các tỉnh, thành phố phía Nam từ ngày 1 tháng 8.
sẽ nhận được mức hỗ trợ là năm trăm linh đồng trên một người